Thưa quý vị, vừa mới đây Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành công văn về việc tăng cường thực hiện quy định của pháp luật về xây dựng, kiểm soát an toàn nhà chung cư cũ, nhà ở riêng lẻ nhiều tầng, nhiều căn hộ, thường được gọi là chung cư mini.
Trong đó có nội dung đang nhận được nhiều ý kiến khác nhau từ dư luận cũng như là cộng đồng mạng.
Vâng, đó là khu vực sạc điện cho xe điện thì phải được bố trí riêng, đảm bảo khoảng cách an toàn với các phương tiện xung quanh, không được sạc pin qua đêm, bộ sạc phải phù hợp hệ thống pin xe, quá trình sạc pin phải được theo dõi an toàn, bổ sung thiết bị chữa cháy chuyên dụng phù hợp để xử lý sự cố cháy nổ pin xe điện.
Yêu cầu này xuất phát từ sau khi vụ cháy lớn xảy ra tại trung cư mini ở Hà Nội cách đây gần 2 tháng.
Việc cẩn trọng trong quá trình sử dụng xe điện là cần thiết. Tuy nhiên, vì những lợi ích của xe điện đối với kinh tế cũng như là môi trường, rất nhiều ý kiến cư dân mạng cũng mong muốn sẽ có những biện pháp hợp lý trên cơ sở vừa đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, vừa đáp ứng được nhu cầu dùng xe điện hiện nay của người dân.
Trong công văn của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu khu vực diện tích đỗ xe hai bánh tại công trình nhà ở phải tối thiểu 6 m2 cho mỗi căn hộ.
Trường hợp không đảm bảo thì phải có phương án gửi xe bên ngoài.
Còn đối với xe điện, bên cạnh việc phải đảm bảo quy định về diện tích, bộ sạc, thiết bị xử lý, thì Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu tại các chung cư mini, xe điện không được sạc qua đêm.
Ngay sau khi thông tin này được chính thức công bố, nhiều ý kiến cư dân mạng đã bày tỏ sự đồng tình với quyết định này.
Quyết định rất đúng của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ủng hộ.
100% ủng hộ lệnh cấm này.
Cấm không oan uổng đâu.
Chắc có thể cho sạc đến 21 giờ và có bảo vệ để lắp tới.
Vì lúc đó còn thấp, dễ xử lý hơn khi có sự cố.
Chứ 2-3 giờ đêm ngủ mê hết thì nguy hiểm lắm.
Song vẫn có không ít những ý kiến đã thẳng thắn bày tỏ sự lo lắng băn khoăn của mình.
Đối với quy định bắt buộc này của UBND tp Hà Nội.
Ban ngày đi làm thì chỉ có ban đêm là sạc được thôi.
Không sạc ban đêm thì sạc khi nào đây?

Mình đang khuyến khích sử dụng phương tiện xanh.
Giờ lệnh cấm sạc xe điện qua đêm.
Nên có những nghiên cứu khoa học cụ thể.
Sau đó khuyến cáo người dân về những phương tiện an toàn.
Xét về nguy cơ thì xe điện còn khó cháy nổ hơn nhiều xe xăng.
Vấn đề nằm ở những phương tiện trôi nổi không rõ nguồn gốc mà thôi.
Vấn đề cần thay đổi là nâng cao an toàn phòng cháy của các khu dân cư.
Trên thực tế thì nhiều người đi xe điện đang phải đối diện.
Với tình huống dở khóc dở cười khi không tìm được nơi cắm sạc.
Nhiều trung cư thậm chí đã ra thông báo cấm người dân sạc xe điện qua đêm.
Đi đâu cũng bị cấm.
Đã từng là chia sẻ của rất nhiều cư dân mạng khi đang sử dụng xe điện.
Thậm chí nếu người dùng xe điện không tìm được nơi sạc.
Đành chấp nhận tháo pin hoặc dắt cả xe lên nhà để sạc.
Tuy nhiên, nhằm đảm bảo hài hòa lợi ích.
Tại một số trung cư đã tiến hành sắp xếp lại một khu vực sạc riêng biệt để dành cho xe điện.
Đây cũng là một trong những khuyến cáo được thực hiện từ các chuyên gia.
Bởi việc tách riêng khu vực cho xe điện tại những nơi giữ xe sẽ giảm thiểu rủi ro cháy nổ.
Xe điện có thể không phải nguồn phát cháy.
Nhưng khi cháy sẽ là tác nhân làm vụ cháy thêm nghiêm trọng.
Nên cần khoanh vùng riêng.
Bên cạnh đó, xe điện nếu được kiểm định chất lượng rõ ràng.
Người dùng tuân thủ quy định sạc.
Thì rủi ro xảy ra sự cố là rất thấp.
Tuy vậy, hiện trên thị trường chỉ mới có một số hãng xe điện lớn có đầy đủ giấy tờ chứng nhận.
Còn lại một lượng rất lớn xe máy điện không đảm bảo kiểm định chất lượng.
Nhiều người dùng thích độ chế càng dẫn tới nguy cơ cháy nổ tăng.
Do vậy, nhiều ý kiến cư dân mạng chia sẻ.
Việc Hà Nội quy định khu vực sạc xe điện, diện tích, vị trí đỗ.
Hay không sạc xe điện qua đêm.
Là biện pháp nhằm đảm bảo an toàn chứ không cấm.
Qua.
Trọng là phải có cách thức hướng dẫn người dân sử dụng sạc xe điện một cách phù hợp.
Tránh dập khuôn máy móc.
Làm ảnh hưởng đến tâm lý sinh hoạt của người dân.
Xe điện làm gì có lỗi gì?
Vấn đề ở đây là cần cấm những xe điện chất lượng kém.
Và cần phải kiểm tra thường xuyên các ổ điện để tránh hở điện.
Và các khu trung cư từ bảo vệ đến người dân.
Phải nắm được kiến thức phòng cháy chữa cháy.
Theo tôi, không được sạc điện qua đêm là đúng.
Xếp xe điện, xe xăng thành khu vực.

Tuy nhiên, việc cấm xe điện là sai hoàn toàn.
Xe điện là xu thế tất yếu trên toàn thế giới.
Cần được áp dụng thì công tác an toàn.
Phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Thay vì cấm sạc thì hãy cải thiện hệ thống điện.
Và xây dựng các tiêu chuẩn an toàn phù hợp.
Phòng cháy do xe sạc pin điện là cần thiết hơn phải chữa cháy.
Bài học nghiêm trọng vừa trải qua nhãn tiền của chúng ta.
Hậu quả là quá lớn.
Xe điện trải qua một thời gian.
Khá dài, rồi cũng vài năm.
Cho nên rất nhiều xe pin đã đang xuống cấp.
Tuy nhiên, để thêm sự hợp lý.
Ban quản lý trung cư nên để sạc cho đến 23.
Thì ngắt cổng giao điện tổng sạc cho xe điện.
Thực sự nếu sạc xe điện ở hầm.
Thì quá nguy hiểm.
Chập cháy nổ lúc nào cũng có thể xảy ra.
Nên tạo một khu riêng.
Gia tăng các thiết bị báo cháy.
Ở những khu vực sạc điện.
Xe điện là phương tiện mới.
Đôi khi những rủi ro không đến từ bản thân chiếc xe.
Mà đến từ cách người sử dụng.
Vì vậy việc tuân thủ tuyệt đối những quy định an toàn.
Như sử dụng đúng chủng loại.
Từ ổ cắm tới dây dẫn.
Thời gian sạc không nên để qua đêm.
Sẽ hạn chế được rủi ro cháy nổ.
Bạn có chia sẻ gì về tiểu mục?
Không gian mạng ngày hôm nay.
Hãy để lại ý kiến trên fanpage.
Truyền hình Công an Nhân dân.